xin để chân thành cảm ơn đại sứ
Thưa quý vị, mới đây tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản.
Đã tổ chức lễ khai mạc sự kiện Những ngày văn hóa Nhật Bản tại Quảng Nam.
Và chương trình giao lưu văn hóa Hội An Nhật Bản lần thứ 16 năm 2018.
Đây là hoạt động chào mừng kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Chương trình khai mạc diễn ra với nhiều tiết mục biểu diễn giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Mang đậm văn hóa địa phương giữa tỉnh Quảng Nam và Nhật Bản.
Đây là dịp để mở rộng quan hệ giao lưu hợp tác giữa tỉnh Quảng Nam.
Với các đối tác Nhật Bản trên các lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, đầu tư thương mại, du lịch.
Phát triển nguồn nhân lực, lao động việc làm, đồng thời tăng cường việc quảng bá giới thiệu đến du khách.
Và bạn bè quốc tế về một tỉnh Quảng Nam năng động, tích cực hội nhập và nhiều tiềm năng phát triển.
Sau 16 lần tổ chức, chương trình đã trở nên quen thuộc với người dân hai nước.
Là cầu nối văn hóa giữa Nhật Bản Việt Nam nói chung và với tỉnh Quảng Nam nói riêng.
Sự kiện diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 8 tại thành phố Hội An.
Trong đó tập trung vào việc quảng bá giới thiệu văn hóa của hai nước qua các trò chơi dân gian.
Giới thiệu các làng nghề, tái hiện không gian phố cổ cùng sự tiếp biến văn hóa qua các thời kỳ.
Đồng thời nhấn mạnh yếu tố giữ gìn bảo vệ môi trường tự nhiên.
Môi trường sống cùng các hội thảo chuyên đề về kinh tế, giáo dục và văn hóa.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Các địa phương khẩn trương khắc phục hậu quả bão số 4.
Phân luồng giáo dục, định hướng nghề nghiệp sớm cho học sinh phổ thông.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, khu vực phía Tây Nghệ An tiếp tục có mưa.
Nước sông đầu nguồn Nậm Nơn, Nậm Mộ tiếp tục dâng cao.
Liên tục trong những ngày qua, hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Các đồn biên phòng miền núi Nghệ An đã có mặt tại các điểm nóng.
Để tổ chức sơ tán người dân cùng với tài sản đến nơi an toàn.
Lúc 3 giờ 30 phút sáng nay 18 tháng 8, nhận được thông tin gia đình chị Vi Thị Thoan.
Ở bản Siêng Tắm, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn có nguy cơ bị đổ sập xuống sông bất cứ lúc nào.
Đồn biên phòng Mỹ Lý đã cử lực lượng nhanh chóng cơ động.
Đến giúp gia đình tháo rỡ các công trình có nguy cơ đổ sập.
Và vận chuyển toàn bộ vật dụng của gia đình đến nơi an toàn ngay trong đêm.
Trước đó nước sông Lam dâng cao gây ngập ở một số khu vực ở địa bàn bản Khe Bố.
Bản Bãi Sa, xã Tam Quang, huyện Tương Dương.
Nhiều nhà dân bị ngập nước phải di chuyển tài sản đến nơi cao.
Quốc lộ 7 đoạn qua xã Tam Quang, huyện Tương Dương bị ngập nước gây ách tắc giao thông.
Trước tình hình trên, đồn biên phòng Tam Quang đã cử lực lượng cơ động.
Phối hợp các lực lượng và chính quyền địa phương giúp dân sơ tán tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời phối hợp với công an xã chốt chặn tại các điểm sung yếu, nguy hiểm.
Ngăn không cho người và phương tiện qua lại nhằm đảm bảo an toàn.
Nước lũ cũng làm ngập một số địa bàn ven sông Lam thuộc huyện Con Cuông.
Trong đó tiểu đoàn huấn luyện cơ động Bộ đội Biên phòng Nghệ An bị ngập hoàn toàn.
Có điểm ngập sâu 1,8 mét, làm thiệt hại một số tài sản của đơn vị.
Trong các ngày 16, 17 tháng 8, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế.
Nậm Cắn, Mỹ Lý, Mường Tiếp, đại đội cơ động số 1 đã tiến hành sơ tán người dân.
Nhất là người già, trẻ em ra khỏi vùng ngập lũ có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Hỗ trợ người dân di chuyển tài sản lên cao, giảm thiểu tổn thất do mưa lũ.
Thực hiện công điện số 42 ngày 17 tháng 8 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Công ty Thủy điện Hòa Bình đã đóng hai cửa xả đáy, lần lượt đóng từng cửa vào lúc 9 giờ sáng và 20 giờ tối ngày 17 tháng 8.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4, tỉnh Hòa Bình đã bị ách tắc nhiều tuyến đường giao thông.
Gây cô lập cục bộ nhiều thôn bản và hàng trăm ngôi nhà có nguy cơ bị sạt lở cao.
Do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 8 trên địa bàn tỉnh Hòa Bình xuất hiện mưa to đến rất to.
Mưa lớn đã dẫn đến tình trạng ngập úng, sạt lở đất đá gây ách tắc nhiều tuyến đường giao thông trong tỉnh.
Hiện 4 tuyến đường tỉnh bị ách tắc do sạt lở ta luy dương với khối lượng rất lớn và các vị trí ngầm nước ngập sâu đến hơn 5 mét.
Các phương tiện chưa thể lưu thông.
Ngoài ra mưa lớn cũng đã làm tốc mái hàng chục ngôi nhà tại các huyện Đà Bắc, Cao Phong.
Hàng trăm hộ dân bị ảnh hưởng như nứt tường, nguy cơ sạt lở cao phải di rời.
Khoảng hơn 30 hectare lúa ở các huyện Đà Bắc, Lương Sơn, Yên Thủy bị ngập úng.
Điều đáng nói đây là lần thứ hai người dân phải gieo cấy lại.
Nhằm khắc phục thiệt hại do ảnh hưởng do mưa lũ gây ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã có công văn chỉ đạo các địa phương huy động lực lượng và phương tiện để khắc phục hậu quả mưa lũ.
Cắm biển cảnh báo, trăng dây khu vực nguy hiểm, các điểm sạt lở, khu vực ngầm bị ngập nước, cấm các phương tiện giao thông và người qua lại.
Sơ tán di chuyển dân ra khỏi khu vực có nguy cơ bị sạt lở đảm bảo an toàn cho người dân.
Huy động toàn bộ lực lượng, máy móc thiết bị hót dọn đất đá, đảm bảo giao thông để thông xe các tuyến đường trong thời gian sớm nhất.
Theo báo cáo nhanh về tình hình thiệt hại do mưa bão.
Tính đến hết ngày 17 tháng 8 của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La.
Ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 4 đã gây mưa lớn trên diện rộng.
Và đến nay, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã có hai người thiệt mạng và một người mất tích.
Mưa lớn xảy ra nhiều tại các huyện Mộc Châu, Vân Hồ, Mai Sơn, Phù Yên, Bắc Yên, Sông Mã, Thuận Châu.
Làm mất trắng hơn 100 hectare lúa hoa màu, gần 30 ngôi nhà bị ảnh hưởng nặng và phải di rời khẩn cấp.
Ngoài ra mưa lớn còn gây ách tắc giao thông tại 31 điểm, sạt lở, sụt lún nhiều tuyến quốc lộ 43, quốc lộ 37, quốc lộ 4G.
Hiện nhiều điểm vẫn chưa được lưu thông.
Ước tính thiệt hại.

Tại Nghệ An, tính đến tối ngày 17 tháng 8, chỉ riêng tại huyện Kỳ Sơn đã có 4 người bị chết và mất tích do mưa lũ.
Mặc dù bão số 4 không đổ bộ vào địa phương nhưng đã gây mưa vừa, có nơi mưa to và dông ở một số huyện miền núi trong tỉnh.
Mưa lớn cộng với lũ thượng nguồn đổ về đã làm nhiều địa phương ở miền núi như Con Cuông, Quế Phong, Tương Dương, Kỳ Sơn bị ngập lụt, chia cắt và cô lập.
Đến chiều ngày 17 tháng 8, tình hình ngập lụt chia cắt vẫn đang diễn ra nghiêm trọng.
Tỉnh Nghệ An đang yêu cầu các ngành địa phương, nhất là các địa phương ở các huyện miền núi tiếp tục trực 24 trên 24 theo dõi sát tình hình mưa lũ.
Chủ động sơ tán dân ở các vùng thấp, vùng có nguy cơ ngập úng, sạt lở đất đá, ven sông, ven suối.
Ra soát các vị trí có nguy cơ ngập nước, sạt lở đất đá trên các tuyến giao thông để đảm bảo an toàn.

thì các con cũng nên xác định luôn tư tưởng rằng đại học không phải là con đường duy nhất
Phân luồng giáo dục sau trung học phổ thông được nhận định là hướng đi sáng tạo và đúng đắn.
Giúp học sinh trung học phổ thông có được việc làm phù hợp sau khi tốt nghiệp.
Đề án giáo dục hướng nghiệp và định hướng phân luồng học sinh trong giáo dục phổ thông.
giai đoạn 2018-2025.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đến năm hai nghìn hai mươi.
Phấn đấu ít nhất 40% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Tiếp tục học tập tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp đào tạo trình độ sơ cấp, trung cấp.
Học nghề sớm là mô hình đào tạo đang được nhiều quốc gia phát triển như Đức, Nhật, Australia triển khai.
Và cũng là con đường để đào tạo nhiều kỹ sư giỏi cho đất nước.
Hiện cả nước có hơn 300.000 học sinh trung học phổ thông đang vừa học văn hóa và học nghề.
Nhiều chuyên gia giáo dục cho rằng.
Để các em vừa học nghề, vừa học văn hóa.
Chỉ là một quá trình biến lý thuyết trong trường học trở thành ứng dụng trong thực tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa công bố 31 số điện thoại đường dây nóng.
Của các quận, huyện, thị xã để học sinh, phụ huynh học sinh và nhân dân.
Kịp thời phản ánh các hiện tượng thu chi không đúng quy định.
Năm học 2018-2019 tại các trường trên địa bàn.
Hoạt động của đường dây nóng kéo dài từ ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 30 tháng 10.
Sở Giáo dục và Đào tạo lưu ý để phản ánh thông tin về các hiện tượng thu chi không đúng quy định.
Tại các trường thuộc địa bàn quận, huyện, thị xã nào.
Đề nghị phụ huynh học sinh phản ánh trực tiếp về số điện thoại đường dây nóng của quận, huyện, thị xã đó.
Để chuẩn bị cho năm học mới, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Hà Nam đã chuẩn bị tốt các điều kiện.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị, đội ngũ cũng như là kế hoạch tổ chức lễ khai giảng tại các trường học.
Năm học 2018-2019, tỉnh Hà Nam có 332 trên 381 trường đạt chuẩn quốc gia, đạt 87,1%, tăng 24 trường so với năm học hai nghìn.
Các điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học theo hướng đầy đủ, đồng bộ được quan tâm đầu tư.
Góp phần tích cực cho việc thực hiện tốt các mục tiêu phát triển giáo dục.